Trước tình trạng kinh doanh giết mổ lợn bệnh tại một số cơ sở không phép, trong khi dịch tả lợn châu Phi đang lây lan.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu lực lượng công an tỉnh tập trung điều tra, áp dụng xử lý hình sự đối với các vi phạm vận chuyển, kinh doanh, giết mổ lợn bệnh, lợn chết.
Trước đó, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Đồng Nai phản ánh việc khó phát hiện, xử lý tình trạng chở lợn chết tiêu thụ giữa các địa phương.
Trong đó có lợn từ vùng dịch đưa ra, thậm chí có trường hợp khi phát hiện vận chuyển lợn chết nhiễm bệnh.
Cơ quan chức năng xuống lấy thông tin, truy xuất nguồn gốc để tìm nơi phát sinh ổ dịch thì người dân lại không hợp tác.
Do đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu lực lượng công an tỉnh tập trung điều tra, xử lý nghiêm và có thể áp dụng xử lý hình sự.
Đối với các hành vi vi phạm vận chuyển, kinh doanh, giết mổ lợn chết, lợn bệnh để răn đe.
Chính quyền và các ngành chức năng của địa phương cần tăng cường hơn nữa trong việc kiểm soát nguồn lợn ra vào, nhất là ở các vùng dịch.